Theo số liệu quan trắc của Chi cục Bảo vệ môi trường Hà Nội, đến 9 giờ sáng ngày hôm nay 12 tháng 12.
Chỉ số chất lượng không khí vẫn rất xấu.
Có đến 6 trên 11 trạm quan trắc ở mức cảnh báo tím với AQI trên 200.
Ở mức này không chỉ nhóm nhạy cảm mà tất cả mọi người đều bị ảnh hưởng đến sức khỏe.
Cần giảm bớt thời gian ở ngoài trời.
Đặc biệt lưu ý thời gian ô nhiễm nhất trong ngày là về đêm và sáng.
Thời gian nền nhiệt xuống thấp.
Phải đến trưa chiều nhiệt độ tăng mới làm không khí lưu thông tốt hơn.
Đẩy bụi lên các tầng không khí cao thì tình trạng ô nhiễm mới tạm giảm bớt.